Tại Phủ Chủ tịch, trong buổi tiếp tỉnh trưởng tỉnh Saitama của Nhật Bản Kiyoshi Ueda đang ở thăm và làm việc tại Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, chủ trương nhất quán của nhà nước Việt Nam là ưu tiên thúc đẩy quan hệ.
Đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình, thịnh vượng ở châu Á giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Coi Nhật Bản là đối tác tin cậy, lâu dài trên tất cả các lĩnh vực.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ vui mừng trước sự phát triển tốt đẹp, đi vào chiều sâu và thực chất.
Của mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và thịnh vượng ở châu Á giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, Việt Nam mong muốn mở rộng hợp tác trong những lĩnh vực Nhật Bản có thế mạnh.
Đánh giá cao sự hợp tác, hỗ trợ của Nhật Bản đối với năm APEC.
Tuần lễ cấp cao APEC 2017 do Việt Nam đăng cai tổ chức.
Hoan nghênh Thủ tướng Shinzo Abe.
Sang Việt Nam tham dự tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn.
Về phần mình, tỉnh trưởng Kiyoshi Ueda cho biết tỉnh Saitama và Bộ Kế hoạch Đầu tư Việt Nam.
Đã ký biên bản ghi nhớ hợp tác, tạo cơ sở cho hoạt động hỗ trợ doanh nghiệp Nhật Bản.
Đặc biệt là doanh nghiệp của Saitama đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Thời gian tới, tỉnh Saitama sẽ tiếp tục hỗ trợ tích cực cho các doanh nghiệp địa phương đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Chính quyền tỉnh mong muốn nhận được sự hợp tác, hỗ trợ nhiều hơn nữa.
Phía Bộ Kế hoạch Đầu tư Việt Nam.